Liên quan đến vụ sập giàn giáo khiến 3 người tử vong vào rạng sáng nay tại Hà Nội, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết.
Nguyên nhân ban đầu của vụ việc là do sàn tầng 2 bị sập khi đang đổ bê tông và đè lên 3 công nhân dưới tầng 1 khiến họ tử vong ngay tại chỗ.
Theo đó, vào thời điểm rạng sáng ngày 17 tháng 1, nhóm công nhân của công ty cổ phần xây dựng số 1 Hà Nội đang đổ bê tông sàn tầng 2.
Thì bị sập khiến ba công nhân đang kiểm tra độ rò rỉ cốt pha ở tầng 1 bị bê tông đè dẫn đến tử vong.
Ba công nhân đứng trên sàn tầng 2 bị thương, trong đó có một người bị thương nặng đang được điều trị tại bệnh viện 103.
Danh tính của ba người tử vong bao gồm Bàn Văn Mạnh sinh năm 1990, trú tại Yên Bình, Yên Bái.
Trần Văn Cúc sinh năm 1987, trú tại Yên Bình, Yên Bái và Bàn Văn Vấn sinh năm 1996, trú tại Yên Bình, Yên Bái.
Trước mắt mỗi nạn nhân tử vong sẽ được hỗ trợ 15 triệu đồng.
Người bị thương.
Nhận mức 7 triệu đồng một người.